Được đào tạo nghề theo các lớp sơ cấp nghề, sau đó tự ứng dụng vào sản xuất chăn nuôi tại gia đình, phát triển kinh tế hộ gia đình, tạo thành phong trào làm kinh tế tại địa phương.
Đó là những gì chúng tôi nhìn thấy hiệu quả từ chương trình đào tạo nghề nông thôn, từ chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo và đề án năm 1956 đào tạo nghề cho lao động ở nông thôn.
Ghi nhận của phóng viên từ tỉnh Phú Thọ.
Chị Nguyễn Thanh Giang, trú tại xã Phù Khê, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Gia đình làm nông đơn thuần, ngoài ra chị có nuôi gà lai trọi.
Tuy nhiên do ban đầu mới nuôi nên sản lượng còn ít.
Năm 2019, xã có lớp học sơ cấp dạy chăm sóc thú y, chăn nuôi gà vịt.
Sau khóa học, chị đã mở rộng chăn nuôi, gia đình có lúc nuôi lên đến 5.500 con, đem lại thu nhập mỗi năm lên hàng trăm triệu đồng.
Nhiều cái mình cũng không biết ấy.
Khi học về.
Thì có những cái mình biết thì bắt đầu là áp dụng vào hiệu quả hơn nhiều.
Có một số bệnh thì cũng không cần phải đến thú y nữa mà mình cũng tự chẩn đoán được.
Các lớp học sơ cấp như chị Giang từng học thuộc đề án 1956 đào tạo lao động nông thôn.
Hoặc thuộc hạng mục đào tạo nghề nông thôn của chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo.
Các lớp học này không chỉ giúp bà con có thêm kiến thức về chăn nuôi sản xuất được.
Mà còn được hưởng các chế độ miễn phí như phụ cấp tiền ăn, tiền.

Đây cũng là điều hết sức thuận lợi, khuyến khích những người lao động chính của gia đình bỏ thời gian đi học các lớp học nghề này.
Sau khi học xong thì còn có thể là giúp đỡ những người xung quanh nữa.
Cũng giúp cho cái phong trào làm kinh tế ở trong cái địa bàn xã được phát triển hơn.
Những năm gần đây thì Đảng bộ chính quyền xác định là cái công tác đào tạo nghề cho bà con nông dân tại địa phương là khâu then chốt.
Trong lĩnh vực phát triển kinh tế tại địa phương để bà con nông dân tiếp cận được cái khoa học kỹ thuật.
Và trực tiếp phục vụ cho cái lĩnh vực phát triển kinh tế tại hộ gia đình.
Sau 10 năm thực hiện đề án 1956, huyện Cẩm Khê đã mở 181 lớp đào tạo nghề cho gần 9.000 lao động nông thôn.
Từ một huyện có tỷ lệ lao động qua đào tạo đạt 43,5%, trong đó có bằng cấp chứng chỉ 19% vào năm 2000.
Đến nay, huyện Cẩm Khê có tỷ lệ lao động qua đào tạo đạt 58%, trên 95% lao động sau đào tạo có việc làm ổn định và thu nhập khá.
Nhiều lao động có tay nghề.
Giỏi đã tự mở các cơ sở sản xuất riêng, phát triển kinh tế hộ gia đình rất tốt, đóng góp chung vào phát triển kinh tế của huyện, của tỉnh.